Và Việt Nam có một cái vị trí rất đặc biệt trong trái tim của các dân tộc và của cộng đồng quốc tế.
Bên cạnh đó, việc cùng đảm nhiệm hai vai trò Chủ tịch ASEAN và thành viên Hội đồng Bảo an.
Trong năm 2020 sẽ giúp Việt Nam có thêm điều kiện thúc đẩy quan tâm chung của khu vực.
Trong chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc, nhất là khi tại Hội đồng Bảo an năm 2000.
Có một thành viên ASEAN khác là Indonesia.
Việt Nam sẽ đóng góp được rất nhiều bởi cũng như chúng tôi, Việt Nam rất đáng tin cậy.
Làm việc dựa trên nguyên tắc, đã cử quân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và còn rất nhiều lĩnh vực khác Việt Nam có thể đóng góp khi trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Việc Việt Nam lần thứ hai trúng cử vào cơ quan quyền lực nhất Liên Hợp Quốc.
Là biểu hiện ở mức cao nhất chính sách đối ngoại đa dạng hóa, đa phương hóa.
Sự tham gia tích cực và có trách nhiệm của Việt Nam.
Tại các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Đây là những bằng chứng thể hiện rất rõ ràng cam kết mạnh mẽ của Việt Nam.
Trong các nỗ lực hòa nhập với cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và cam kết thực hiện các luật về kinh tế, thương mại quốc tế.
Ngoài ra còn có một số lĩnh vực khác mà Việt Nam ngày càng tăng cường sự tham gia.
Cũng như cam kết ở cấp khu vực cũng như thế giới.
Thưa quý vị, việc Việt Nam trúng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhậm kỳ hai nghìn hai mươi
2020-2021 một lần nữa cho thấy sự tín nhiệm của cộng đồng quốc tế đối với chúng ta.
Và điều này có được là nhờ vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày một gia tăng.
Với nhiều đóng góp cho Liên Hợp Quốc trên chặng đường hơn 40 năm qua.
chín giờ sáng ngày hai mươi tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Lễ thượng cờ Việt Nam chính thức diễn ra tại trụ sở chính của Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ.
Mở ra thời kỳ hợp tác và phát triển giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, mong muốn được đồng hành cùng Liên Hợp Quốc đã được Việt Nam thể hiện.
Ngay từ ngày 14 tháng 1 năm 1946, khi Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi một bức điện.
Đến Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đề nghị được gia nhập tổ chức toàn cầu này.
Trong suốt hơn 4 thập kỷ là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam luôn chủ động và có nhiều đóng góp thiết thực vào các hoạt động của tổ chức này.
Với sự tham gia ngày càng sâu rộng, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Việt Nam đã được bầu với số phiếu cao vào nhiều cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Như Hội đồng Bảo an, Hội đồng Kinh tế Xã hội, Hội đồng Nhân quyền.
Hội đồng chấp hành Tổ chức Văn hóa, Khoa học và Giáo dục Liên Hợp Quốc UNESCO.
Ủy ban Luật pháp Quốc tế.
trên công vị ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn tám hai nghìn chín
Việt Nam đã tham gia tích cực vào các nỗ lực ngăn ngừa khủng hoảng.
Giữ hòa bình cũng như có những đề xuất quan trọng trong việc bảo vệ phụ nữ và trẻ em trong xung đột.
Thúc đẩy quyền con người và xây dựng hòa bình hậu xung đột.
Cải tiến phương pháp làm việc của Hội đồng Bảo an.
Liên quan đến sứ mệnh gìn giữ hòa bình từ năm 2014 đến nay, đã có tổng cộng 30 lượt sĩ quan cá nhân.
Cùng một đơn vị quân y của Việt Nam được triển khai làm nhiệm vụ tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Đồng thời, bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 cũng đã được thành lập tại Nam Sudan.
Muốn xây dựng nền hành chính nhà nước kiến tạo, liêm chính, minh bạch, trách nhiệm.
Hiệu lực hiệu quả, phục vụ theo yêu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Thì trụ cột quan trọng nhất chính là xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức có chất lượng cao.
Có đạo đức trong sáng, đáp ứng yêu cầu hội nhập.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong bài phát biểu hôm nay.
Tại buổi lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Học viện Hành chính Quốc gia.
Đánh giá cao những thành tích trong 60 năm qua của học viện, Thủ tướng nêu rõ 60 năm qua.
Học viện Hành chính Quốc gia, Trung tâm Quốc gia về đào tạo bồi dưỡng.
Nghiên cứu khoa học về hành chính, quản lý nhà nước không ngừng phát triển cả về quy mô, số lượng và chất lượng.
Học viện đã đào tạo bồi dưỡng hàng trăm nghìn lượt cán bộ lãnh đạo quản lý trung, cao cấp.
Cán bộ công chức cho hệ thống hành chính nhà nước, hệ thống chính trị.
Nhiều học viên đã trở thành nhà lãnh đạo, nhà quản lý uy tín.
Giữ trọng trách trong các cơ quan trung ương và nhiều địa phương.
Trước yêu cầu thực hiện nhiệm vụ trong tình hình mới, đòi hỏi đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức.
nguồn nhân lực cho khu vực công cần phải đổi mới, đổi mới quyết liệt và đổi mới sâu sắc hơn nữa. Quản trị quốc gia phải tạo được động lực, khơi nguồn cho những ước mơ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, xây dựng nên những thế hệ doanh nhân, nhà văn hóa, nhà khoa học, nhà quản lý xuất sắc, góp phần đưa đất nước ta phát triển nhanh, bền vững. Muốn xây dựng nền hành chính nhà nước kiến tạo, liêm chính, minh bạch, trách.
nhiều học viên đã đào tạo bồi dưỡng hàng trăm nghìn luật cán bộ nhà quản lý uy tín
Nhiều đổi mới, phục vụ nhân dân, song không ít cán bộ công chức.
Vẫn còn tư duy hành chính xin cho, nhũng nhiễu, thủ tục hành chính chậm được cải tiến.
Người dân doanh nghiệp còn kêu ca.
Vì vậy, thông qua công tác đào tạo, học viện cần phải truyền tải, khơi thông và truyền bá tư duy hành chính liêm chính.
Hành chính phục vụ, hành chính kiến tạo trong toàn thể đội ngũ cán bộ, công chức viên chức của nước ta.
Cái hệ thống đào tạo chúng ta nó còn nhiều vấn đề trong xử lý công việc của dân.
Chưa thành nề nếp tốt.
Chúng ta phải khắc phục cái khâu này.
Kể cả đức, cả tài, cả tinh thần phục vụ nhân dân.
Thì những vấn đề như vậy rất lớn.
Chúng ta không phải chỉ dạy đơn thuần về chuyên môn.
Mà ý đây chúng tôi muốn nói.
Cần có một cái tư duy truyền đạt cái tinh thần phục vụ nhân dân trong quá trình giảng dạy của chúng ta.
Anh có tài, anh có thể nói hay, anh có thể viết tốt, nhưng đức anh kém.
Gắn với tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm, nhũng nhiễu nhân dân thì cái tài đó.
Viết tốt đó cũng không giải quyết gì.
Thủ tướng cũng yêu cầu đào tạo sau đại học cần góp phần xây dựng đội ngũ chuyên gia.
Các nhà quản lý có tư duy đổi mới, tiên phong, có tri thức quản lý khoa học.
Có khả năng ứng dụng các công cụ quản trị hiện đại vào hoạt động công vụ.
Có khả năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Đào tạo sau đại học cũng phải nâng cao chất lượng hơn nữa để góp phần phát triển nhân lực cho khu vực công.
Không được học để lấy cái bằng, lấy cái danh mà cần thực chất hơn.
Đóng góp cho cơ quan đơn vị công tác nhiều hơn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho Học viện Hành chính Quốc gia.
Sáng nay tại thành phố Hải Phòng, Thành ủy Hà Nội và Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Trong những năm qua, việc thực hiện các nội dung hợp tác giữa hai thành phố Hà Nội và Hải Phòng.
Đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, an sinh xã hội phù hợp với thế mạnh của mỗi thành phố.
Đồng thời tiếp tục khẳng định vị thế của Hà Nội và Hải Phòng là các động lực tăng trưởng.
Chủ yếu của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của cả nước.
Tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, hai thành phố cần phát huy hơn nữa.
Vai trò đầu tàu trong vùng kinh tế, phát triển hơn nữa kinh tế xã hội.
Đồng thời, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị hai địa phương xây dựng đội ngũ cán bộ trẻ kế cận tiếp theo.
Để duy trì phát huy đà thành tựu hai địa phương đạt được trong thời gian qua.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị hai địa phương trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về quy hoạch.
Việc giải ngân vốn xây dựng cơ bản cũng như thu hút nhà đầu tư.
Nhân dịp này, hai thành phố đã ký thỏa thuận hợp tác trên 7 lĩnh vực.
Tiếp theo chương trình, các địa phương ra quân chiến dịch Hãy làm sạch biển năm.
2019. Hà Nội đẩy nhanh tiến.
Độ khai quật di chỉ vườn chuối.
Thưa quý vị, hôm nay, ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6.
Nhiều hoạt động kêu gọi nâng cao ý thức của cộng đồng về bảo vệ môi trường đại dương.
Và sinh vật biển đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Buổi lễ ra quân cấp trung ương trong chiến dịch Hãy làm sạch biển diễn ra hôm nay.
Tại cảng Sa Kỳ, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là một ví dụ điển hình.
Với chủ đề Tử tế với đại dương, buổi lễ do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên.
Việt Nam, Trung tâm Tình nguyện Quốc gia tổ chức.
Chiến dịch Hãy làm sạch biển sẽ xây dựng 400 điểm thường xuyên.
Duy trì hoạt động làm sạch bờ biển tại 28 tỉnh thành phố ven biển.
Huy động 100.000 người, 50 câu lạc bộ, đội nhóm tình nguyện tổ chức hoạt động Hãy làm sạch biển.
Tại các khu vực bị ô nhiễm như cảng cá, làng trài 28 tỉnh thành ven biển.
Đồng thời kêu gọi các chủ tàu cá, ngư dân, hộ kinh doanh cá cam kết không xả rác.
Ngay sau lễ ra quân, khoảng 2.000 đoàn viên thanh niên, người dân lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tham gia thu gom rác thải tại các khu vực bị ô nhiễm rác thải, khu vực xung quanh cảng Sa Kỳ.
Đồng thời đội tàu thuyền ngư dân cũng đã sử dụng lưới thu gom rác thải trên mặt biển.
Ngày 8 tháng 6 tại tỉnh Phú Yên đã diễn ra lễ ra quân chiến dịch môi trường xanh năm 2019.
Sau lễ ra quân đã có hơn 400 đoàn viên thanh niên học sinh, người dân trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Cùng 5 xã ven đầm Ô Loan thuộc huyện Tuy An tham gia trồng cây xanh, thả tôm giống tái tạo nguồn lợi thủy sản, nhặt và thu gom rác xung quanh đầm.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên, trung bình mỗi ngày tổng khối lượng chất thải rắn sinh hoạt phát sinh trên địa bàn tỉnh khoảng 510 tấn.
Nhưng tỷ lệ thu gom mới chỉ đạt khoảng 50%.
Vì vậy, sau chiến dịch này, tỉnh sẽ phát động mạnh mẽ chương trình bảo vệ môi trường bằng việc nâng cao ý thức đến từng hộ dân để có một Phú Yên xanh sạch đẹp.
Ngày 7 tháng 6 tại khu vực biển Cửa Hội, ông Trần Văn Trung, chủ một doanh nghiệp hoạt động trong cảng cá Cửa Hội, đã phát hiện một cá thể rùa nặng 10 kg.
Khi phát hiện đây là động vật biển quý hiếm, ông Trần Văn Trung đã báo với ban quản lý cảng cá.
Ngày 8 tháng 6 tại vùng biển Cửa Hội, thị xã Cửa Lò.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban Quản lý Cảng cá Nghệ An, đồn biên phòng Cửa Lò, Bến Thủy và Ủy ban Nhân dân phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cùng ngư dân đã tiến hành thả cá thể rùa về biển.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành nghị quyết của Chính phủ thay thế cho các nội dung tại nghị quyết số 16 về một số giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Chính phủ thống nhất mức hỗ trợ cho chủ vật nuôi 25.000 đồng một kg lợn hơi đối với lợn con, lợn thịt các loại, tương đương 66% giá thành.
Đồng một kg lợn hơi đối với lợn nái, lợn đực đang khai thác, tương đương 79% giá thành.

Có lợn bị dịch. Cuối tháng 5 vừa qua, tại tỉnh Long An đã xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng tại ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Hiện các hộ dân sinh sống nơi đây đang gặp rất nhiều khó khăn, những căn nhà đang bị đe dọa sạt lở từng ngày, từng giờ.
Sau vụ sạt lở, ngôi nhà của bà Huỳnh Thị Chính, xã Lợi Bình Nhơn giờ chỉ còn 4 bức tường trơ trọi.
Bà Chính ở đây đã hơn 60 năm, tuy nhiên thời gian gần đây, khu vực ấp Rạch Chanh, nơi bà ở.
Xuất hiện nhiều vết nứt ven bờ. Hiện bà Huỳnh Thị Chính đang ở tạm với người con ở gần bên cạnh. Sáng tôi mới dậy tôi lơm khơm lần tôi dọn đồ mà tôi chưa.
Gia đình chị Võ Thị Mỹ Lệ đang sử dụng mái hiên nhà làm nơi tạm trú sau vụ sạt lở.
Tình cảnh nguy cấp tuy đã qua nhưng khó khăn vẫn còn kéo dài đối với gia đình chị. Nó bứt cái khúc ở nhà dưới là.
Theo lãnh đạo xã Lợi Bình Nhơn, vụ sạt lở tại ấp Rạch Chanh vào rạng sáng ngày 27 tháng 5 khiến toàn bộ nhà ăn, bếp, công trình phụ.
Của 4 hộ dân sống ven vàm Cỏ Tây bị sạt lở hoàn toàn với diện tích trên 250 m2.
Nhiều tài sản của người dân đã bị cuốn xuống sông, rất may không có thiệt hại về người.
Phía cơ quan là chuyên môn thì sẽ là tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh để là nhờ các cái chuyên gia xuống để đánh giá coi như là nguyên nhân là sạt lở là do đâu, rồi cái giải pháp tới như thế.
phía cơ quan chuyên môn sẽ tham mưu cho quỹ ban dân tỉnh để nhờ các chuyên gia đánh giá nguyên nhân sạt lở là do đâu giải pháp tới như thế nào
Đã xảy ra nhiều vụ sạt lở nghiêm trọng, đe dọa cuộc sống của người dân.
Theo ngành chức năng, tình trạng sạt lở vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhiều năm qua, các ngành chức năng, địa phương chỉ dừng lại ở việc cảnh báo, di rời, hỗ trợ.
Riêng về giải pháp lâu dài để phòng chống sạt lở, Long An vẫn phụ thuộc vào nguồn vốn từ trung ương.
Thưa quý vị, trong tháng 5 vừa qua, mặc dù sản lượng điện tiêu thụ và công suất ghi kỷ lục lớn nhất trên toàn hệ thống.
Nhưng với sự chủ động, quyết liệt, Tập đoàn Điện lực Việt Nam vẫn vận hành ổn định và cung ứng đủ điện.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống sản xuất sinh hoạt của người dân.
Cụ thể, sản lượng điện thương phẩm tháng 5 vừa qua ước đạt hơn 17,5 tỷ kW, lũy kế 5 tháng tăng 9,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 6 là thời điểm cao điểm mùa khô và nắng nóng, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đề ra mục tiêu bảo đảm vận hành an toàn.
Tin cậy lưới điện truyền tải.
Đặc biệt là hệ thống 500 kV Bắc Nam, tiếp tục huy động các nguồn nhiệt điện than.
Tua bin khí, khai thác các hồ thủy điện theo nước về, bảo đảm yêu cầu cấp nước cho hạ du tại các địa phương.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay, các thành phần kinh tế đã tạo ra hơn 60.000 việc làm mới cho người lao động.
Đây là con số vừa được Trung tâm Giới thiệu Việc làm Tp Hcm đưa ra.
Trong tháng 5 năm 2019, các thành phần kinh tế trên địa bàn thành phố.
Đã giải quyết việc làm cho 28.981 lượt lao động, tăng 2% so với tháng trước.
Tính chung từ đầu năm đến nay đã giải quyết việc làm cho 132.606 lượt lao động.
Thành phố đã tạo ra 60.403 chỗ việc làm mới, đạt 46,5% so với kế hoạch năm 2017.
Bên cạnh đó, các chính sách bảo hiểm thất nghiệp tiếp tục được triển khai kịp thời.
Bảo đảm quyền lợi cho người lao động, đã có 37.000 trường hợp đến thông báo có việc làm.
ngành chức năng của thành phố tiếp tục tăng cường ra soát dữ liệu

bảo quyền lợi cho người lao động biến động lao động tại các doanh nghiệp
Để hạn chế việc người lao động đã có việc làm nhưng vẫn nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thưa quý vị, để triển khai thực hiện cam kết về thuế xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Theo Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự thảo nghị định về biểu thuế xuất khẩu, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt của Việt Nam.
Theo từng giai đoạn đã được Bộ Tài chính xây dựng và trình chính phủ.
Dự kiến sẽ có khoảng 300 mặt hàng sẽ được giảm thuế.
Biểu thuế xuất khẩu và nhập khẩu ưu đãi bao gồm hai nhóm nước.
Là những nước đã thực hiện CPTPP từ cuối năm 2018 và nhóm nước thực hiện từ năm nay.
Biểu thuế này dự kiến sẽ có khoảng 300 mặt hàng có mức thuế cắt giảm sâu hơn mức thuế thông thường.
Tuy nhiên, để được áp dụng thuế suất ưu đãi, doanh nghiệp phải có giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa ưu đãi.
Giấy chứng nhận này trong CPTPP là chứng từ chứng nhận xuất xứ có thể được cấp cho nhiều lô hàng.
với điều kiện không quá 12 tháng.
Và có thể cấp cho nhiều nhà nhập khẩu khác nhau.
Sáng ngày 7 tháng 6, đoàn Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã có chuyến thị sát di chỉ khảo cổ vườn chuối.
Ở thôn Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội để nghe báo cáo của các nhà khảo cổ.
Các nhà khoa học và ý kiến của các bên liên quan về giá trị khoa học cũng như sự đồng thuận của cộng đồng nơi đây.
Theo các nhà khảo cổ thì sau một tháng khai quật đã phát hiện thêm nhiều hiện vật có giá trị lịch sử.
Tại khu di chỉ.
Đã 3.500 tuổi này.
Tại buổi thị sát, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Liêm đã báo cáo Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về mục đích của khai quật lần này là nhằm tìm hiểu diện mạo, hiện trạng.
Cũng như quy mô của di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Đồng thời tìm hiểu những giá trị tiêu biểu đặc sắc của một trong những di chỉ có từ thời dựng nước ở Hà Nội.
Cũng như kiểm tra lại toàn bộ môi trường sinh thái, địa lý nhân văn của vùng di chỉ này.
Sau hơn một tháng thực hiện quyết định.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho phép các cơ quan phối hợp để khai quật di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Thì chúng tôi bước đầu đã có được cái quy mô của vườn chuối, cái thực trạng của vườn chuối.
Và chúng tôi đã có những cái tín hiệu ban đầu về các cái di tích và di vật ở vườn chuối.
Trong đó chúng tôi đã phát hiện được những di tích, ví dụ như là mộ táng.
Cho đến bây giờ chúng tôi biết được đến khoảng 4 mộ táng ở tại vườn chuối.
Thứ hai là chúng tôi phát hiện được các hệ thống di tích gốm cho ta.
Những cái tín hiệu về các cái giai đoạn phát triển và bên cạnh đấy thì chúng tôi đã thu nhặt được.
Những cái tư liệu về động thực vật, tất cả các cái tổng thể đó để nghiên cứu về cái môi trường.
Địa lý sinh thái nhân văn ở vùng vườn chuối.
Theo quy định, sau thời gian kết thúc khai quật di chỉ vườn chuối.
Viện Khảo cổ học sẽ phải có những báo cáo khoa học với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về giá trị khoa học, giá trị nguyên trạng của di chỉ, tính đặc trưng của hiện vật và tính đồng thuận của nhân dân.
Để từ đó đưa ra yêu cầu xem xét trong việc xếp hạng di tích và phương án bảo tồn phù hợp cho khu di chỉ 3.500 tuổi.
Hôm nay xuống đây để khảo sát, để nắm rõ hơn là công việc của các nhà khoa học.
Cũng như là cái việc phối hợp của chính quyền huyện và sở văn hóa.
Để tiến hành công tác là khai quật khảo cổ ở khu vực này.
Chúng tôi cũng sẽ báo cáo với thành phố có những thông tin.
Để trong thời gian tới thành phố có.
Sẽ có cái chỉ đạo nó sâu sát, sát sao hơn.
Giúp là cái công việc của các nhà khoa học ở khu vực này.
Cũng như là của chính quyền địa phương, của các sở ban ngành.
Những nội dung công việc liên quan đến khu vực này.
Để nó phối hợp xử lý cho nó đúng quy định của pháp luật.
Và đồng thời cũng là để đẩy nhanh tiến độ của tất cả những dự án, các công việc liên quan ở đây.
Để đảm bảo kế hoạch và tiến độ xây dựng của các bên liên quan.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra mong muốn.
Đẩy nhanh tiến độ khảo cổ trong thời gian tới.
Tuy nhiên, theo các nhà khảo cổ học, việc đẩy nhanh tiến độ là không phù hợp.
Do còn phụ thuộc vào thời tiết, nhân công cũng như mức độ quan trọng của khu di chỉ vườn chuối.
Nếu trong quá trình khai quật, nếu có những phát sinh cần thiết.
Họ sẽ kiến nghị xin thêm thời gian cũng như mở rộng thêm diện tích của các hố khai quật.
Ngày 8 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ 47 đối tượng để điều tra.
Vi sử dụng chất ma túy trái phép.
Đây là các đối tượng bị lực lượng công an phát hiện trong một quán karaoke.
Tại phường Bửu Long vào dạng sáng cùng ngày.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 45 phút sáng cùng ngày.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke Tùng Tây Nguyên.
Ở tổ 8 khu phố 2, phường Bửu Long, phát hiện tại 4 phòng có tổng cộng 50 đối tượng.
Gồm 19 nữ và 31 nam đang sử dụng chất ma túy trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ số ma túy và một số viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy trong bốn phòng.
Qua test nhanh, có 47 đối tượng dương tính với chất ma túy và tạm giữ để điều tra xác minh.
Điều đáng nói, quán karaoke này trước đây cũng đã bị kiểm tra.
Và nhiều lần phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
trong phần tin tức quốc tế mỹ và mexico đã thỏa thuận về vấn đề di cư
Và Mexico đạt thỏa thuận về vấn đề di cư.
Anh vẫn sẽ phải đối mặt với bài toán biên giới Ireland.
Sau 3 ngày nhóm họp, cuối cùng thì Mỹ và Mexico đã đạt được thỏa thuận chung về vấn đề di cư.
Ngay sau đó, thì Mỹ đã đình chỉ kế hoạch áp thuế bổ sung đối với Mexico.
Làm giảm căng thẳng giữa hai quốc gia láng giềng.
Theo thỏa thuận, từ ngày mười tháng 6, Mexico sẽ triển khai lực lượng vệ binh quốc gia.
Tới 11 thị trấn giáp biên giới với Guatemala.
Để ngăn chặn dòng người di cư.
Trung Mỹ. Lực lượng này cũng sẽ ngăn chặn các nhóm buôn người và buôn lậu.
Mỹ sẽ gửi trả lại cho Mexico những người di cư đang trong quá trình đợi xét duyệt đơn xin tị nạn.
Tại Mỹ và phía Mexico sẽ đưa ra một chương trình tạo việc làm và bảo vệ nhân quyền đối với những người này.
Đổi lại, phía Mỹ cam kết ủng hộ kế hoạch phát triển tổng thể đối với khu vực phía Nam Mexico.
Và các nước thuộc tam giác phía Bắc Trung Mỹ gồm Guatemala, El Salvador và Honduras.
Nhằm tạo ra phúc lợi, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội.
Để giải quyết gốc rễ của vấn đề di cư.
Sau khi hai bên đạt được thỏa thuận, trên trang Twitter cá nhân.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tuyên bố đình chỉ vô thời hạn kế hoạch áp thuế bổ sung.
dự kiến bắt đầu từ ngày 10 tháng 6 nhằm vào hàng hóa từ Mexico.
Cho dù nước Anh có thủ tướng mới thì.
Chính phủ vẫn sẽ phải đối mặt với vấn đề đường biên giới Ireland sau Brexit.
Tuyên bố này vừa được trưởng đoàn đàm phán của Liên minh châu Âu EU về Brexit.
Michel Barnier đưa ra.
Theo ông Barnier, quản lý biên giới Ireland là việc nhạy cảm và gây tranh cãi nhất.
Trong đàm phán Brexit khi đòi hỏi phải có một giải pháp chốt chặn khẩn cấp.
Để ngăn chặn sự trở lại của các biện pháp kiểm soát biên giới sau Brexit.
Sự ổn định không phải là về hàng hóa hay hải quan.
Mà là vấn đề liên quan tới người dân ở Ireland, ở cả hai bên biên giới.
Ông nhấn mạnh rằng trong mọi trường hợp, một thủ tướng mới sẽ không giúp thay đổi hiện thực.
Mà sẽ phải có trách nhiệm để cùng giải quyết vấn đề.
Điểm mấu chốt là liệu nước Anh có muốn rời đi một cách có trật tự hay không.
Quan chức EU cũng cho biết khối này sẽ không bao giờ lựa chọn một Brexit không thỏa thuận.
Điều quan trọng thứ hai là thị trường đơn nhất, tài sản chính của EU.
Ông khẳng định EU chưa sẵn sàng thỏa hiệp để mặc cả về thị trường đơn nhất.
Sáng nay, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã bắt đầu nhóm họp tại thành phố Fukuoka của Nhật Bản.
Các quan chức đã nhấn mạnh.
Chính của G20 trong tình hình hiện nay là củng cố các yếu tố kinh tế cơ bản.
Cho sự tăng trưởng bền vững và bao trùm của nền kinh tế toàn cầu.
Với tư cách chủ tọa hội nghị, Nhật Bản đã đề xuất ba chủ đề chính cho các cuộc thảo luận gồm.
Các rủi ro và thách thức đối với kinh tế toàn cầu.
Các hành động cụ thể để tăng cường tiềm năng tăng trưởng trong trung hạn.
Các phản ứng chính sách đối với những thay đổi về kinh tế và xã hội.
Xuất phát từ sự đổi mới công nghệ và toàn cầu hóa.
Mặc dù vậy, theo giới phân tích, tái cân bằng cán cân vãng lai giữa các nước.
Đánh thuế đối với các hãng công nghệ khổng lồ và ngăn chặn việc sử dụng tiền mã hóa.
Vào các mục đích xấu sẽ là các vấn đề nóng trong chương trình nghị sự của hội nghị lần này.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 6, Facebook chính thức ra thông báo về việc sẽ không cho các thiết bị.
Của Huawei được cài sẵn những ứng dụng của hãng, cụ thể là mạng xã hội Facebook.
Ứng dụng chia sẻ ảnh Instagram hay ứng dụng nhắn tin WhatsApp.
Như vậy, Facebook là gã khổng lồ công nghệ.
Thứ hai của Mỹ sau Google quyết định ngưng hợp tác với Huawei.
Thông báo của Facebook khẳng định động thái được đưa ra nhằm đáp ứng lại sắc lệnh hành pháp.
Của chính phủ Mỹ, trong đó cấm các công ty công nghệ Mỹ mua hoặc sử dụng thiết bị nước ngoài.
Có thể gây nguy hại an ninh quốc gia của Mỹ hoặc an ninh và an toàn của người Mỹ.
Tuy nhiên, Facebook cho biết những người đang sử dụng các thiết bị của Huawei có sẵn ứng dụng.
Facebook sẽ tiếp tục có thể dùng và tải các bản cập nhật trong thời gian tới.
Hiện Huawei chưa đưa ra phản ứng chính thức nào sau tuyên bố của Facebook. Còn trong tháng trước,
Hãng công nghệ của Trung Quốc thông báo đang tự phát triển hệ điều hành riêng.
Nhằm thay thế nền tảng Android của Google. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây là kết thúc.